Hôm qua, Bộ trưởng Nội vụ các nước Anh, Bỉ, Pháp, Đức và Hà Lan đã nhất trí các kế hoạch nhằm tăng cường hợp tác chống nhập cư trái phép xuyên châu Âu và tìm cách ngăn chặn buôn người qua eo biển Manche.
Phát biểu sau cuộc gặp diễn ra tại thủ đô Bruxelles của Bỉ, Bộ trưởng Nội vụ Anh cho biết các bên có cuộc thảo luận về vấn đề di cư trên tinh thần xây dựng nhằm tìm các giải pháp có lợi cho tất cả các bên.
Bộ trưởng Nội vụ Anh khẳng định rằng các nước châu Âu cần phối hợp chặt chẽ hơn để giải quyết tình trạng nhập cư trái phép và trấn áp nạn buôn người trước khi các vấn đề này vượt ra khỏi biên giới quốc gia.
Ngoài ra, tại cuộc gặp, các bộ trưởng cũng nhất trí ủng hộ thỏa thuận giữa Anh và cơ quan biên giới châu Âu nhằm giảm số người nhập cư bằng cách cho phép các nước sửa đổi thủ tục đăng ký nhập cư có phép và đảm bảo giải quyết nhanh hơn thủ tục xin.